Dấu hiệu biến chứng bong nho non và cách phòng ngừa như thế nào?
Hãy cùng bác sĩ Quang Dương tìm hiểu những thông tin hữu ích ở bài viết dưới đây.
Thứ nhất, nhau bong non là gì?
Nhau thai phát triển trong tử cung khi mang thai, bám vào thành tử cung và cung cấp chất dinh dưỡng và oxy cho thai nhi.
Nhau bong non xảy ra khi nhau thai tách một phần hoặc toàn phần khỏi thành trong của tử cung trước khi sinh.
Điều này có thể làm giảm hoặc chặn nguồn cung cấp oxy và chất dinh dưỡng cho thai nhi.
Và gây chảy máu nhiều ở thai phụ.
Thứ hai, các triệu chứng của nho bong non.
Nhau bong non rất dễ xảy ra trong 3 tháng cuối của thai kỳ, đặc biệt là trong vài tuần cuối trước khi sinh.
Triệu chứng chính của nho bong non là chảy máu âm đạo.
Tuy nhiên, đôi khi máu có thể bị tắc lại phía sau nhau thai và khoảng 20% trường hợp không bị chảy máu âm đạo.
Lượng máu âm đạo có thể thay đổi rất nhiều và không nhất thiết cho biết nhau thai đã tách khỏi tử cung bao nhiêu phần trăm.
Máu có thể bị giữ lại bên trong tử cung.
Vì vậy, ngay cả khi nho bong non nghiêm trọng có thể không thấy xuất huyết.
Trong một số trường hợp, nhau bong non phát triển chậm, bong nhau thai mạn tính.
Có thể gây chảy máu âm đạo nhẹ, không liên tục, thai nhi có thể không phát triển nhanh.
Và thai phụ có thể bị thiếu ối hoặc các biến chứng khác.
Ngoài ra còn có các dấu hiệu như đau bụng, đau lưng đột ngột, trường hợp nặng sẽ đau dữ dội.
Tử cung cảm thấy các cơn co thắt tử cung thường đến nối tiếp nhau, có thể có choáng và có dấu hiệu tiền sản giật.
Nho bong non. Nho bong non có thể gây ra các vấn đề nguy hiểm đến tính mạng của cả mẹ và bé.
Đối với người mẹ, nho bong non có thể dẫn đến tình trạng sốc do mất máu.
Thai phụ có thể gặp các vấn đề về đông máu, có thể nguy cơ suy thận hoặc các cơ quan khác do mất máu.
Đối với thai nhi, nho bong non có thể làm thai nhi hạn chế sự tăng trưởng do không nhận đủ chất dinh dưỡng.
Không nhận đủ oxy dẫn đến sinh non, thai chết lưu.
Thứ tư, các phương pháp điều trị nho bong non.
Việc điều trị bong nhau thai phụ thuộc vào.
Mức độ nghiêm trọng của bong nhau, bác sĩ sẽ xác định xem bong nhau thai ở mức độ nhẹ, trung bình hay nặng.
Nhau bong non nhẹ là hiện tượng mất máu, nhưng máu chảy chậm lại, bạn và thai nhi vẫn ổn định.
Phương pháp điều trị cũng sẽ phụ thuộc vào quãng thời gian mang thai.
Nếu mất một lượng máu đáng kể, thai phụ có thể cần truyền máu.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 24 đến 34.
Nếu thai phụ và thai nhi đang khỏe mạnh, bác sĩ có thể cho thai phụ dùng thuốc để thử.
Và tăng tốc độ phát triển phổi của thai nhi và cho phép chúng tiếp tục phát triển.
Nếu thai phụ vẫn ra máu, phải ở lại bệnh viện để tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Nhau bong non nhẹ ở tuần thứ 34 trở lên.
Nếu thai phụ sắp sinh đủ tháng, bác sĩ có thể tiến hành biện pháp kích thích chuyển dạ hoặc mổ lấy thai.
Nếu thai nhi đã có đủ thời gian để phát triển, sinh sớm hơn có thể làm giảm nguy cơ biến chứng sau này.
Nhau thai bong non ở mức độ trung bình đến nặng.
Mức độ bong nhau thai nặng được xác định bằng lượng máu mất đi đáng kể.
Và để hạn chế các biến chứng cho thai phụ và thai nhi.
Bác sĩ thường yêu cầu sinh ngay lập tức, thường bằng phương pháp mổ lấy thai.
Trong một số trường hợp nặng, bác sĩ không thể tiến hành cầm máu.
Có thể phải cắt bỏ tử cung của thai phụ.
Tuy nhiên, đây là một trường hợp hiếm gặp của chảy máu nghiêm trọng.
Thứ năm, khi nào đến gặp bác sĩ?
Khi thấy các dấu hiệu triệu chứng của bong nho non.
Cần đi khám hoặc liên hệ ngay với bác sĩ.
Nguyên nhân của bong nho non có thể bao gồm chấn thương hoặc chấn thương vùng bụng.
Như do tai nạn, ngã hoặc mất nhanh chóng chất lỏng bao quanh và nước ối trong tử cung.
Các yếu tố có thể làm tăng nguy cơ bong nho non ở phụ nữ mang thai bao gồm.
Bong nhau non trong lần mang thai trước không phải do chấn thương bụng.
Huyết áp cao mạng tính, tăng huyết áp.
Các vấn đề liên quan đến tăng huyết áp khi mang thai, bao gồm tiền sản giật.
Hội chứng Hare hoặc sản giật, bị ngã và đập hoặc bị đánh vào bụng.
Thai phụ hút thuốc, sử dụng cocaine trong thời kỳ mang thai.
Vỡ ối sớm gây rò rỉ nước ối trước khi kết thúc thai kỳ.
Nhiễm trùng bên trong tử cung khi mang thai, lớn tuổi, đặc biệt là trên 40 tuổi.
Và dưới đây là cách phòng ngừa nhau bong non.
Có thể giảm các yếu tố nguy cơ nhất định như phụ nữ.
Nhất là khi mang thai không hút thuốc hoặc sử dụng chất gây nghiện.
Giữ huyết áp ở mức độ ổn định.
Nếu thai phụ bị huyết áp cao, cần được bác sĩ theo dõi tình trạng bệnh chặt chẽ.
Nếu bạn bị chấn thương bụng do tai nạn, cần đến ngay cơ sở y tế.
Nếu bạn đã từng bị bong nhau thai và đang có kế hoạch mang thai khác.
Cần đi khám để được bác sĩ tư vấn trước khi thụ thai.
Để xem liệu có cách nào để giảm nguy cơ sảy thai do bong nhau thai hay không.